Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tiếp tục đưa ra xét xử vụ án xảy ra tại công ty AIC.
Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai và các đơn vị có liên quan.
Phiên tòa xét xử 36 bị cáo tiếp tục với phần tranh tụng.
Trong đó các luật sư thể hiện quan điểm bào chữa và đối đáp với bên buộc tội.
Tại phiên tòa, luật sư bào chữa cho cựu giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Đồng Nai.
Bồ Ngọc Thu, đề nghị thay đổi quan điểm luận tội đối với thân chủ mình.
Theo hướng chuyển từ tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Sang tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Luật sư bào chữa cho bị cáo Trần Đình Hành, cựu bí thư Đồng Nai cho rằng.
Việc ông Thành nhận tiền của AIC trước giai đoạn diễn ra việc đấu thầu thiết bị y tế.
Ở dự án Bệnh viện Đồng Nai là vi phạm đạo đức chứ không phạm luật.
Giai đoạn diễn ra việc đấu thầu, ông Thành cũng không có chỉ đạo gì để công ty AIC được trúng các gói thầu.
Do đó ông Thành không thỏa mãn yếu tố chủ thể để thỏa mãn tội nhận hối lộ.
Luật sư đề nghị hội đồng xét xử chuyển tội danh cho bị cáo Thành.
Đối với bị cáo Lê Thị Bích Thủy, cựu giám đốc công ty TNT.
Luật sư đồng tình với quan điểm của đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân về nhận định.
Hành vi của bị cáo Thủy là đồng phạm giúp sức với vai trò không đáng kể.
Luật sư đề nghị hội đồng xét xử áp dụng mức hình phạt.